Ngày hôm nay, hơn 9,7 triệu cử tri Campuchia đã đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7.
Để bầu ra 125 nghị sĩ và chính đảng lãnh đạo đất nước.
Trong cuộc bầu cử lần này thì có 18 chính đảng tham gia tranh cử.
Trong đó nổi bật là Đảng Nhân dân Campuchia CPP cầm quyền.
Từ 7 giờ sáng, cử tri Campuchia đã bắt đầu đến bỏ phiếu tại gần 24.000 điểm bầu cử trên khắp cả nước.
Có hơn 142.000 quan sát viên trong nước và hơn 300 quan sát viên quốc tế.
Tham gia giám sát cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 tại Campuchia.
Thủ tướng Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia cùng phu nhân.
Đã đến bỏ phiếu tại điểm bầu cử ở thành phố Takmao, tỉnh Kandan.
Cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 nhiệm kỳ 2023-2028 tại Campuchia.
Có 18 đảng chính trị tham gia tranh cử để giành 125 ghế nghị sĩ.
Đảng nào giành quá bán số ghế tại Quốc hội sẽ giành quyền thành lập chính phủ mới.
Lãnh đạo đất nước trong nhiệm kỳ tới.
Trong 6 cuộc bầu cử quốc hội tại Campuchia từ năm 1993.
Đảng Nhân dân Campuchia liên tục giành thắng lợi, đặc biệt là cuộc bầu cử năm 2000.
Đảng Nhân dân Campuchia đã giành tất cả 100% số ghế tại Quốc hội nhiệm kỳ 6.
Theo các nhà phân tích, cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 này.
Đảng Nhân dân Campuchia sẽ tiếp tục giành thắng lợi để lãnh đạo đất nước.
Năm giờ chiều nay, tất cả các điểm bỏ phiếu trên toàn quốc đã được đóng cửa để tiến hành kiểm phiếu.
Kết quả sơ bộ dự kiến sẽ được công bố trong tối nay và sáng ngày mai.